Cục Hàng không Việt Nam vừa có quyết định cấm mang máy tính xách tay MacBook Pro 15 inch của Apple.
Dưới mọi hình thức, bao gồm đem theo lên khoang máy bay, hành lý ký gửi hay thông qua đường hàng hóa.
Hành khách làm trái quy định có thể bị từ chối vận chuyển và xử phạt.
Theo yêu cầu từ Cục Hàng không, các hãng hàng không cần thông tin tới tất cả các đại lý phòng vé.
Và xây dựng quy trình kiểm soát các câu hỏi an ninh đối với hành khách khi làm thủ tục check in.
Để thực hiện đúng với quy định.
Trên chuyến bay, nếu tổ bay phát hiện có máy tính trong diện bị cấm.
Người sở hữu phải tắt nguồn máy tính, không sạc pin và tuân thủ các yêu cầu của hàng không.
Trước đó vào ngày 14 tháng 8, Cục Hàng không Liên bang Mỹ đã ra lệnh cấm tương tự.
Đối với MacBook Pro 15 inch của Apple bán từ năm 2015 đến tháng 2 năm 2017.
Do các mẫu máy tính này có pin không an toàn, trong một số trường hợp có thể bị quá tải.
Nóng và gây cháy nổ.